Hội nghị đối thoại Hội đồng Quốc gia về an toàn vệ sinh lao động năm 2020 đã diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Nhằm tiếp tục ra soát và sửa đổi các nội dung liên quan đến lĩnh vực này.
Để giúp doanh nghiệp cải thiện môi trường kinh doanh theo tinh thần nghị quyết số 19 của Chính phủ.
Nhất là trong bối cảnh đại dịch covid.
Một trong những nội dung tới đây sẽ được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình Chính phủ sửa đổi.
Là ban hành nghị định số 58. Những doanh nghiệp thực hiện tốt công tác an toàn.
Giảm thiểu tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp sẽ được giảm 40% mức đóng vào quỹ bảo hiểm tai nạn lao động.
bệnh nghề nghiệp thay vì cào bằng mức đóng như nhau.
Việc sửa đổi này sẽ khuyến khích các doanh nghiệp chú trọng đầu tư, quan tâm cải thiện điều kiện làm việc.
Làm tốt công tác an toàn vệ sinh lao động, giúp giảm bớt gánh nặng cho xã hội.
Đặc biệt, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã ban hành nhiều giải pháp hướng dẫn phòng chống, đánh giá nguy cơ lây nhiễm dịch covid mười chín.
Tại nơi làm việc, ký túc xá cho người lao động.